Coi thường kỷ cương trách nhiệm. Theo VCCI thì trung bình mỗi năm các cơ quan nhà nước ban hành trên dưới 1.000 văn bản quy phạm pháp luật và khoảng 50% văn bản này có liên quan đến các hoạt động kinh doanh. Vậy liệu kế hoạch cắt giảm này hoàn tất thì chúng ta có phải tiến hành thêm các cái chiến dịch khác hay là không, thưa ông? Chúng ta mới đang nặng về cắt giảm về mặt lượng, 50%, 30%, chưa cắt giảm thực chất hoặc là chưa có một sự điều chỉnh về chất của những điều kiện kinh doanh nói riêng và cả một cái nền pháp lý về vấn đề quản lý nói chung. Thế thì như vậy là trong thời gian tới chúng ta sẽ chuyển từ cắt giảm lượng đơn thuần, thậm chí cơ học để chuyển sang nâng cấp về mặt chất lượng của cái nền tảng pháp lý cho quản lý doanh nghiệp. Và đây là rõ là một quá trình mở đòi hỏi một cái quá trình rà soát liên tục.
Sau khi chúng ta cắt giảm 5% rồi nên có sự đánh giá, tổng kết, rút kinh nghiệm.
Đồng thời lại tạo ra một cái định hướng mới là tiếp tục rà soát nâng cấp về mặt chất lượng.
Thì đấy là những cái mà chúng tôi rằng là rất cần thiết phải làm. Nhưng mà trong toàn bộ quá trình này.
Thì cần phải đảm bảo hai nguyên tắc. Một là tuân thủ cam kết hội nhập và các cái quy luật kinh tế thị trường.
Hai là phải đảm bảo tính minh bạch, cái tính dễ dự báo, tính có thể là đoán trước được.
Và không có rủi ro chính sách cho những cái điều chỉnh này. Tránh cái trường hợp là lần này chúng ta bỏ điều kiện này.
Nhưng là lập tức ngày mai mốt lại quay trở lại điều kiện này và áp dụng rất nhanh thì tạo cho doanh nghiệp.
Là họ bị rủi ro chính sách. Thì đây là cái điều mà hết sức tối kỵ.
Và trên hết là chúng ta phải lấy một cái nguyên tắc là hài hòa lợi ích, tạo thuận lợi cao nhất.
Chi phí thấp nhất cho doanh nghiệp trong cái cuộc chơi tham gia và rút khỏi cái thị trường này.
Để từ đó chúng ta không chỉ là thúc đẩy những cái lực lượng ở trong nước mà còn thu hút những nguồn lực ở nước ngoài.
Để tạo ra một cái sự phối hợp, tạo ra một cái tổng lực để giúp chúng ta vượt nhanh hơn những cái khó khăn thời gian tới.
Cũng như là đạt được mục tiêu đặt ra. Có thể nói là thể chế đã, đang và sẽ tiếp tục là bà đỡ đó cho cái động lực tăng trưởng.
Cho cái sự phát triển và cho củng cố niềm tin của doanh nghiệp, của thị trường và quản lý của nhà nước.
Cũng như để tăng cái năng lực phản ứng thị trường của các doanh nghiệp.
Thưa quý vị, lợi ích của việc cắt giảm điều kiện kinh doanh và thủ tục kiểm tra chuyên ngành là điều rất rõ ràng.
Không chỉ đối với các doanh nghiệp mà là cả của nền kinh tế.
Tuy nhiên, nếu làm không thực chất mà chỉ là cắt gọt cơ học hoặc là dồn ghép điều kiện, phát sinh thủ tục mới.
Thì mục tiêu của chính phủ sẽ khó mà hoàn thành.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm Điểm cũng đã hết.